hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sáng nay ngày 16 tháng 4, Bộ Y tế công bố thêm một trường hợp mắc COVID-19 ở Hà Giang và đây là bệnh nhân thứ 268 tại Việt Nam. Bệnh nhân này là nữ, 16 tuổi, quốc tịch Việt Nam, người dân tộc Mông, trú tại một thôn hẻo lánh ở gần biên giới.